Dạ dày là cơ quan dễ bị tổn thương, có những thói quen trong sinh hoạt hàng ngày được lặp đi lặp lại nhiều lần, tưởng chừng như vô hại nhưng lại tác động xấu đến dạ dày.
Hậu quả là bạn sẽ gặp phải những bệnh lý về dạ dày như viêm loét dạ dày, hành tá tràng, đau thượng vị, nặng hơn còn dẫn đến cả ung thư dạ dày.
Vì vậy, để ngừa chứng đau dạ dày nên sửa những thói quen bất lợi dưới đây.
Đầu tiên là những thói quen ăn uống không đúng cách.
Cùng với sự phát triển của xã hội, mức sống của con người cũng có những đổi thay.
Trước đây, dù ăn uống kham khổ, tuy nhiên người mắc các bệnh về đường tiêu hóa lại không nhiều như bây giờ.
Cuộc sống công việc khiến nhu cầu ăn uống, ngủ nghỉ đôi khi không còn quá quan trọng bằng việc kiếm tiền.
Họ ăn vội, ăn nhanh, ăn uống những thức ăn hoàn toàn không có lợi cho sức khỏe.
Những năm gần đây, số người mắc các bệnh về dạ dày như trào ngược dạ dày thực quản, viêm loét dạ dày tá tràng ngày càng nhiều, nhất là ở những người trẻ tuổi.
Đó thực sự là một hồi chuông cảnh tỉnh với mọi người, cần làm sao để bảo vệ chăm sóc sức khỏe bản thân, đặc biệt là chăm sóc dạ dày của chính mình.
Trong ăn uống, có rất nhiều thói quen vô tình làm tổn thương dạ dày, lâu dài sẽ khiến dạ dày bị bào mòn, xuất huyết, thậm chí là bị xuyên thủng.
Thói quen đầu tiên đó là ăn quá nhiều vào buổi tối và ăn đêm.
Nhiều người có thói quen bỏ qua bữa sáng, ăn bữa trưa vội vàng, mang tính qua quýt, để rồi đến bữa tối lại ăn thật nhiều.
Hoặc trước khi đi ngủ còn ăn đêm sẽ khiến hệ tiêu hóa dễ dàng bị suy yếu do phải làm việc quá tải vào thời gian lẽ ra phải được nghỉ ngơi.
Bởi việc ăn tối quá no hoặc ăn đêm sẽ ép dạ dày làm việc quá tải, khiến dịch vị dạ dày tiết ra quá mức gây ăn mòn niêm mạc dạ dày.
Lâu dần, điều này sẽ dẫn đến viêm và loét dạ dày.
Mọi người cũng đừng nghĩ rằng ăn các món dễ tiêu hóa như sữa và hoa quả trước khi đi ngủ sẽ không gây hại dạ dày.
Bất cứ loại thực phẩm nào cũng có thể làm hỏng dạ dày.
Vì các thành phần protein có trong thực phẩm sẽ kích thích quá trình tiết acid và dịch vị dạ dày.
Thức ăn chưa kịp tiêu hóa hết sẽ phân hủy và lên men trong dạ dày, dẫn tới đầy bụng và đau dạ dày.
Thói quen thứ hai, bỏ bữa và ăn không đúng bữa.
Sự bài tiết dịch vị ở dạ dày có thời gian biểu nhất định.
Vì lý do nào đó mà bạn bỏ bữa, chỉ đến khi thấy bụng sôi sùng sục mới vội ăn thật nhiều để xua tan cơn đói là một trong những nguyên nhân làm tổn hại đến sức khỏe dạ dày.
Ăn vặt nhiều quên bữa chính hay thời gian giữa các bữa ăn không cố định chính là nguyên nhân gây nên viêm loét dạ dày.
Đến một giờ cố định, dạ dày theo thói quen sẽ tiết acid để tiêu hóa thức ăn.
Nếu không bổ sung thức ăn kịp thời, lượng axit sản sinh sẽ phản lại chính chủ nhân của mình, từ đó gây ra căn bệnh viêm loét dạ dày thường gặp.
Thói quen thứ tư là ăn quá nhanh.
Nếu ăn quá nhanh, nước bọt chưa tiết đủ glycoprotein và enzyme để nghiền nhuyễn, chuyển hóa và tiêu hóa thức ăn sẽ khiến thức ăn không được tiêu hóa kỹ ở khoang miệng, trực tiếp chuyển đến dạ dày khi vẫn ở dạng thô để tiêu hóa tiếp.
Điều này sẽ trực tiếp làm hại niêm mạc dạ dày, tăng gánh nặng và thời gian làm việc cho dạ dày, làm mệt mỏi cơ bắp dạ dày và giảm nhu động dạ dày.
Vì vậy, nên tạo cho mình thói quen ăn từ từ nhằm tăng sự tiết nước bọt, có lợi cho tiêu hóa và hấp thụ thức ăn tốt hơn.
Thói quen sai lầm thứ tư, ăn thức ăn quá nóng.
Người Việt mình lúc nào cũng có thói quen ăn nóng, thậm chí là đồ ăn nguội mà để phần cho người ăn sau thì sẽ phải hầm lại cho nóng.
Tư tưởng ăn nóng mới ngon.
Thực tế, điều này là sai.
Thức ăn nóng sẽ không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe của niêm mạc miệng và thực quản mà còn làm hỏng ruột và dạ dày, niêm mạc dạ dày và gây ra các bệnh như viêm loét dạ dày.
Nguy hiểm hơn, nếu bạn ăn đồ ăn nóng thường xuyên sẽ làm tăng tỷ lệ mắc bệnh ung thư như ung thư thực quản, ung thư dạ dày.
Vì vậy, để có sức khỏe tốt, tốt hơn là đợi các món ăn nguội bớt, chỉ còn cảm giác ấm trước khi ăn.
Thức ăn đang nóng hoặc hơi khói bay nghi ngút thì bạn nên chờ một lát rồi mới ăn.
Sai lầm tiếp theo là ăn uống không vệ sinh.
Ăn uống không vệ sinh là nguy cơ mắc các bệnh về đường ruột như viêm dạ dày cấp tính, đau dạ dày, đầy bụng, buồn nôn.
Đặc biệt trong mùa hè nóng nực, khi các loại vi khuẩn phát triển sinh sôi một cách nhanh chóng.
Vi khuẩn Helicobacter pylori là nguyên nhân gây ra nhiều căn bệnh dạ dày mạn tính, lây nhiễm qua đường ăn uống không vệ sinh.
Helicobacter pylori ký sinh trong niêm mạc dạ dày và tá tràng, gây viêm niêm mạc, dẫn đến căn bệnh dạ dày.
Đó cũng tồn tại trong khoang miệng và nước bọt của người mắc bệnh.
Ngoài thói quen ăn uống, những thói quen từ sinh hoạt hàng ngày cũng góp phần gây đau dạ dày.
Thói quen đầu tiên mà bạn nên hạn chế đó là sử dụng nhiều rượu bia, hút thuốc lá.
Thuốc lá không những gây hại cho hệ hô hấp mà còn làm hại đến dạ dày.
Người hút thuốc lá quá nhiều sẽ càng dễ mắc bệnh viêm dạ dày.
Thành phần nicotine trong thuốc lá sẽ làm hại niêm mạc dạ dày do thúc đẩy sự co thắt mạch máu, làm giảm sự cung cấp huyết dịch cho niêm mạc dạ dày.
Ức chế sự tổng hợp prostaglandin, có vai trò bảo vệ phục hồi niêm mạc dạ dày.
Ảnh hưởng đến chức năng làm rỗng của dạ dày, dễ gây ra chảy mật ngược trong dạ dày, làm tổn hại niêm mạc dạ dày, thúc đẩy sự bài tiết axit, trực tiếp ăn mòn niêm mạc dạ dày.
Mặt khác, uống nhiều rượu không chỉ làm hại gan, khiến da bị mất nước, giết chết tế bào não mà còn gây hại trực tiếp lên niêm mạc dạ dày, khiến niêm mạc dạ dày bị viêm, loét hoặc xuất huyết.
Ngoài ra, uống rượu còn làm chậm quá trình khỏi của bệnh lết dạ dày.
Thói quen thứ hai là quá lạm dụng thuốc.
Có nhiều loại thuốc có thể gây tai biến ở da dày nếu ta sử dụng không đúng cách.
Đáng ngại hơn là cả các hormone vỏ thượng thận loại corticoid và các thuốc hạ sốt, giảm đau, chống viêm.
Trên thực tế, các thuốc này được sử dụng rất phổ biến, người dân có thể tự ý mua về dùng.
Một trong những tác dụng phụ thường gặp do nhóm thuốc này gây ra là loét dạ dày tá tràng, chảy máu dạ dày.
Các thuốc corticoid có thể gây thủng dạ dày.
Chúng đều có đặc tính chung là dẫn acid có độ tan kém.
Các chất dẫn này khi ở trong môi trường acid của dạ dày lại rất khó tan, sẽ kết tụ thành từng đám trong dạ dày.
Tinh thể acid trong dạ dày sẽ kích thích trực tiếp gây loét.
Sai lầm thứ ba, sử dụng thuốc không theo chỉ dẫn của bác sĩ.
Vi khuẩn HP là thủ phạm chủ yếu gây ra bệnh viêm lết dạ dày tá tràng.
Bên cạnh nguyên nhân vi khuẩn HP gây viêm loét dạ dày tá tràng, còn có một số yếu tố thuận lợi làm cho vi khuẩn HP hoạt động hoặc trực tiếp gây ra.
Đó là thường xuyên sử dụng các loại thuốc giảm đau, hạ sốt và kháng viêm corticoid, thuốc chống viêm không steroid như aspirin, Mobic, Meloxicam.
Bởi các loại thuốc giảm đau và kháng viêm khi sử dụng sẽ có tác dụng ức chế các chất bảo vệ niêm mạc dạ dày.
Do đó, với người khỏe mạnh, để tránh bị viêm lết dạ dày, tá tràng do thuốc gây ra, cần sử dụng thuốc theo chỉ dẫn của bác sĩ, tránh tự ý sử dụng hoặc dùng thuốc theo lời mách bảo.
Đặc biệt với người bị bệnh dạ dày tá tràng, cần tuyệt đối tuân thủ việc sử dụng thuốc của thầy thuốc, tránh tự ý dùng thuốc khiến bệnh có thể trở nên nặng hơn.
Thói quen thứ ba, cơ thể bị lạnh trong thời gian lâu.
Thông thường, mọi người chỉ chú ý giữ ấm vào mùa đông mà không biết được, ngay cả trong mùa hè, việc ngồi lâu trong phòng điều hòa để nhiệt độ quá thấp, ăn uống đồ lạnh cũng có thể khiến cho dạ dày bị lạnh mà ảnh hưởng đến chức năng.
Dạ dày là cơ quan rất mẫn cảm với khí hậu và nhiệt độ bên ngoài.
Khi cơ thể bị lạnh, dạ dày sẽ co thắt, gây ra các triệu chứng như đau dạ dày, khó tiêu và buồn nôn.
Ngoài ra, khi bạn bị căng thẳng thần kinh, mất ngủ và thức đêm nhiều, cũng sẽ dẫn đến đau dạ dày.
Căng thẳng thần kinh, stress, mất ngủ triền miên hoặc thức đêm quá khuya và kéo dài sẽ gây mất cân bằng chức năng cho dạ dày, làm dịch vị dạ dày tăng tiết.
Lớp niêm mạc bảo vệ dạ dày bị tổn thương, gây viêm loét dạ dày tá tràng.
Vì vậy, người đau dạ dày tuyệt đối tránh căng thẳng thần kinh, mất ngủ và thức đêm kéo dài.